Chuyên gia. Ngay từ khi xây dựng thiết kế nghiên cứu, xây dựng đề cương, trong quá trình thu thập thông tin cũng như là hoàn thiện cuốn cẩm nang thì chúng tôi thường xuyên nhận được sự hỗ trợ về mặt chuyên môn, những cái ý kiến đóng góp của các chuyên gia đến từ Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức, và những ý kiến này đã giúp cho chúng tôi hoàn thiện cuốn cẩm nang. Vâng, và cuốn cẩm nang sau khi hoàn thiện thì đã có những cái thông tin thiết thực như thế nào để hỗ trợ doanh nghiệp trong việc xuất khẩu vào thị trường Trung Quốc ạ? Trước khi mà xây dựng cuốn cẩm nang.
Thì chúng tôi cũng đã phải hỏi ý kiến, đặc biệt là ý kiến của các doanh nghiệp về nội dung của cuốn cẩm nang.
Xem là các doanh nghiệp họ cần các cái thông tin gì và dựa vào cái nhu cầu của doanh nghiệp để chúng tôi xây dựng cái đề cương.
Nghĩa là các cái nội dung cơ bản. Và các nội dung cơ bản của cuốn cẩm gồm 6 phần.
Phần thứ nhất là giới thiệu chung về thị trường trái cây của Trung Quốc.
Phần này sẽ cung cấp cho các doanh nghiệp xuất khẩu trái cây của Việt Nam để họ hiểu được cái bối cảnh của thị trường Trung Quốc như thế nào.
Nhu cầu của khách hàng Trung Quốc cũng như là cái thị trường nhập khẩu trái cây Trung Quốc như thế nào.
Phần thứ hai là các bước xuất khẩu trái cây vào thị trường Trung Quốc để các doanh nghiệp biết được.
Từng bước, trong từng bước một cần phải thực hiện những nội dung gì để xuất khẩu trái cây vào thị trường Trung Quốc.
Phần thứ ba là các quy định về nhập khẩu vào thị trường Trung Quốc.
Bao gồm các quy định của phía Việt Nam và các quy định của Trung Quốc.
Phần thứ tư là các cái thông tin và biểu mẫu để phục vụ cho việc xuất khẩu.
Phần thứ năm là các cái lời khuyên đối với doanh nghiệp khi xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Và phần cuối cùng là danh sách các cái đối tác, các doanh nghiệp nhập khẩu của Trung Quốc.
Các doanh nghiệp xuất khẩu của Việt Nam cũng như là các cơ quan quản lý nhà nước của Việt Nam và Trung Quốc.
Tham gia vào quá trình xuất khẩu.
Và với những cái nội dung như vậy thì chúng tôi nghĩ là nó thực sự là hữu ích cho các doanh nghiệp.
Khi mà họ tìm kiếm các cái thông tin phục vụ cho quá trình xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Qua những chia sẻ của tiến sĩ Hồng Minh thì có thể thấy rằng bộ cẩm nang này hội tụ nhiều yếu tố.
Để có thể trở thành người bạn đồng hành tin cậy và thân thiết của các doanh nghiệp Việt.
Khi mà xuất khẩu vào thị trường Trung Quốc.
Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể có những cái hoạt động phổ biến thông tin?
Phổ biến bộ cẩm nang này đến nhiều hơn với các doanh nghiệp xuất khẩu trái cây Việt ạ?
Để hướng tới xuất khẩu bền vững trái cây sang thị trường Trung Quốc.
Như tôi được biết là trong thời gian tới, Cục Xúc tiến Thương mại, Bộ Công Thương sẽ phối hợp với.
Tổ chức GIZ thực hiện một số các hoạt động để phổ biến thông tin về bộ cẩm nang này.
Đến với cộng đồng doanh nghiệp xuất khẩu trái cây.
Một số các hoạt động tiêu biểu mà tôi có thể chia sẻ ở đây.
Ví dụ như là tổ chức các khóa đào tạo giảng viên.
Và các cái khóa đào tạo về giảng viên này nó sẽ có hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 là đào tạo giảng viên để đào tạo về xuất khẩu trái cây.
Và sang giai đoạn 2 thì các giảng viên nguồn này sẽ đến các doanh nghiệp.
Để đào tạo cho doanh nghiệp về việc xuất khẩu trái cây sang thị trường Trung Quốc.
Và việc mà có hai cái cấp độ đào tạo như thế này sẽ góp phần đảm bảo cho tính bền vững.
Của việc là truyền bá cái thông tin cũng như là các cái kỹ năng về xuất khẩu trái cây sang thị trường Trung Quốc.
Việc đào tạo này còn góp phần nâng cao năng lực, cho nên là không chỉ dừng ở việc là truyền phổ biến thông tin.
Mà nó còn góp phần là nâng cao năng lực giúp cho các doanh nghiệp là sẵn sàng hơn.
Trong việc là tiếp cận thông tin và xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Hoạt động thứ hai là việc số hóa các cái tài liệu đã được xây dựng.
Và truyền tải tới các bên có liên quan trong cái chuỗi giá trị của các ngành trái cây.
Ví dụ như là cho các hộ gia đình, các trang trại, hợp tác xã, các doanh nghiệp sản xuất.
Và các doanh nghiệp xuất khẩu trái cây.
Thứ ba là tạo và duy trì một mạng lưới hoạt động thông qua các cái mạng xã hội.
Ví dụ như là Google hoặc là Facebook.
Và cái đối tượng để.
Nhận và truyền bá thông tin này như lúc nãy tôi đã chia sẻ đấy ạ.
Là ở giai đoạn tới, trong năm tới thì như tôi được biết là Cục Xúc tiến Thương mại và tổ chức GIZ.
Thì sẽ cố gắng là hướng tới bao phủ cái phạm vi nó sẽ rộng lớn hơn.
Nghĩa là tất cả các cái tác nhân trong cái chuỗi giá trị chứ không chỉ là tập trung vào các doanh nghiệp.
Có nghĩa là kể cả các hộ nông dân này, các trang trại, các hợp tác xã và các doanh nghiệp.
Đều có cơ hội để tiếp cận thông tin và điều đó sẽ giúp cho việc xuất khẩu trái cây sang thị trường Trung Quốc.
Nó sẽ bền vững hơn.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ cố gắng là duy trì để có thể cập nhật những cái thông tin mới nhất.
Liên quan đến các quy định cũng như là cập nhật cuốn cẩm nang này.
Tuy nhiên là về phía các cái doanh nghiệp thì chúng tôi nghĩ là các doanh nghiệp cũng nên là chủ động.
Vào website của Cục Xúc tiến Thương mại để có được những thông tin mới.
Cũng như là có mối thiết lập một cái mạng lưới cộng đồng các doanh nghiệp xuất khẩu sang Trung Quốc để chia sẻ thông tin.
Như vậy thì các cái thông tin mới, các cái quy định mới về xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Nó sẽ có cái tác động lan tỏa lớn hơn và cả cộng đồng xuất khẩu trái cây sang thị trường Trung Quốc sẽ được hưởng lợi nhiều hơn.
Hy vọng rằng với sự quan tâm hỗ trợ của Bộ Công Thương, của các tổ chức quốc tế.
Cũng như là sự nỗ lực của chính các doanh nghiệp Việt.
Và đặc biệt là những người bạn đồng hành như là bộ cẩm nang hướng dẫn xuất khẩu trái cây vào thị trường Trung Quốc này.
Thì trong thời gian tới trái cây Việt Nam sẽ tìm được những hướng đi.
Để có thể xuất khẩu bền vững.
Và hiệu quả hơn vào thị trường Trung Quốc.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ rất bổ ích của tiến sĩ Nguyễn Thị Hồng Minh với chương trình ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, đến đây thì chương trình Câu chuyện hội nhập cũng xin được nói lời chào tạm biệt.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.